Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo trong vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa, trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù giam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bản luận tội nêu rõ với cương vị là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giai đoạn 2016.
Là người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước thành phố Hà Nội.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, can thiệp chỉ đạo toàn diện.
Xuyên suốt công tác trồng cây trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công tố viên nhấn mạnh hành vi của bị cáo Nguyễn Đức Trung đã xâm phạm vào hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Gây ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội đối với các cơ quan nhà nước.
Đặc biệt là trong lĩnh vực công ích, cây xanh, lĩnh vực phục vụ trực tiếp chất lượng đời sống văn hóa.
Của nhân dân thủ đô nói riêng và cả nước nói chung.
Xét quá trình công tác, bị cáo Trung có nhiều thành tích xuất sắc.
Được tặng thưởng nhiều huân chương, danh hiệu, bằng khen, giấy khen.
Nên đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ khi lượng hình cho bị cáo Trung.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Hồ Xuân Hải.
Chú tại xã Cam An Nam, huyện Cam Lâm để điều tra về hành vi giết người.
Hải là nghi can gây ra vụ giết 4 người gây xôn xao dư luận vào ngày 23 tháng 8 vừa qua.
Và điều đáng nói, các nạn nhân là vợ và ba người con gái ruột của Hải.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, gia đình Hồ Xuân Hải đầu tư làm trang trại nuôi heo.
Do làm ăn thua lỗ.
Hải có ý định giết vợ và các con rồi sau đó tự sát.
Để thực hiện ý định, vào chiều ngày 22 tháng 8, đối tượng đi mua bình khí co loại 40 kg, dây ống nhựa.
rồi mang về cất vào ngôi nhà hoang gần nhà.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 8, khi vợ và ba người con gái đã ngủ say trong phòng kín có điều hòa.
Hải đã đưa bình khí co và các đoạn ống nhựa về nhà, đấu một đầu ống vào van bình khí.
Và một đầu ống vào lỗ thông gió trên cửa sổ phòng ngủ, sau đó vặn van xả khí co vào phòng.
Đối tượng Hải sau đó ngồi uống rượu khoảng 30 phút rồi khóa van bình khí co.
Cắt trở lại ngôi nhà hoang rồi vào căn phòng nơi ở của vợ và ba con.
10 giờ sáng ngày 23 tháng 8, vụ việc được người dân phát hiện và báo cơ quan công an.
Thời điểm này vợ và ba người con của Hồ Xuân Hải đều đã tử vong.
Đối tượng Hải đang thoi thóp nên được đưa đi cấp cứu.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra xác định cả bốn nạn nhân đều đã tử vong do ngộ độc khí co.
Cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến.
Hành vi phạm tội của Hồ Xuân Hải.
Hai bảo mẫu trú tại thành phố Hà Nội có hành vi bạo hành gây nên cái chết cho bé trai 17 tháng tuổi.
Gây xôn xao dư luận hồi đầu năm nay, vừa bị Tòa nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử.
Và tuyên án về tội giết người trong phiên xét xử ngày hôm qua.
Theo cáo trạng, mặc dù không có bằng cấp chuyên môn về sư phạm.
nhưng tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành rủ nhau cùng đứng ra mở lớp nhận trông trẻ để lấy tiền.
Cả hai đã thuê nhà tại thôn Vạn Điểm, xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín, Hà Nội để làm địa điểm nhận trông giữ trẻ.
Trong nhiều ngày, hai người này liên tục đánh đập một cháu bé vì quấy khóc.
Đến ngày hai tháng 3, cháu bé bị đánh nhiều nên đã tử vong do suy tuần hoàn, hô hấp, chấn thương sọ não nặng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo An tù chung thân, bị cáo Lành 20 năm tù giam cùng về tội giết người.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Minh Trúc, 30 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, thửa đất số 413, tờ bản đồ số 9 ở khối 1, phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Không phải đất của Trúc, nhưng đối tượng đã tự ý cắm mốc phân lô bằng trụ bê tông.
Mỗi lô có diện tích 5 x 30 m rồi giao bán trên trang Facebook cá nhân.
Khi có người liên hệ mua đất thì Trúc dẫn đến xem và cam kết thửa đất này do mình đứng tên sở hữu.
Tại đây, hai bên thống nhất mua bán đất rồi lập hợp đồng đặt cọc.
Khi người mua đất muốn xem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của thửa đất trên.
Thì Trúc lấy điện thoại đưa hình chụp phần trích lục bản đồ, diện tích đất của một số sổ đỏ.
Photo khác không rõ thông tin để những người này xem và nói sổ đỏ gấp đang tách thửa.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022, Trúc đã lừa bán đất.
Chiếm đoạt tiền đặt cọc của 8 người với tổng số tiền 1,2 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã trao trả tài sản cho một nạn nhân.
Trú tại xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, bị hai đối tượng cướp đi nhiều tài sản.
Vụ cướp xảy ra ngày 11 tháng 8 năm 2023.
Nạn nhân điều khiển xe máy một mình từ thành phố Sa Điếc về huyện Lấp Vò.
Khi đi đến đoạn đường vắng thuộc ấp Hòa Thuận, xã Vĩnh Thạnh.
Thì bị hai thanh niên dùng dao uy hiếp đẩy ngã, sau đó cướp đi xe máy ipad.
Điện thoại iPhone 11, một nhẫn vàng 24K trọng lượng 0,5 chỉ.
thẻ tín dụng ngân hàng cùng một số loại giấy tờ khác.
Qua truy xét, công an huyện Lấp Vò đã bắt giữ hai đối tượng gồm Phạm Văn Linh và Nguyễn Thành Được.
Cùng chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Thưa quý vị, vào dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay được nghỉ tận 4 ngày.
Xác định nhu cầu đi lại của người dân và hành khách sẽ tăng đột biến.
Do đó, các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã lên phương án tăng cường phương tiện.
Tăng tần suất chuyến phục vụ người dân trước và trong điểm dịp 2 mùng 2.
9.
Bến xe Mỹ Đình dự kiến trong các ngày cao điểm lễ sẽ tăng khoảng 15 lượt hành khách một ngày.
Tương đương khoảng 900 lượt xe một ngày.
Tại bến xe Giáp Bát, dự báo lượng khách sẽ tăng khoảng 200%.
Tương đương với hơn 12 lượt hành khách một ngày.
Một số tuyến dự kiến sẽ có lượng hành khách tăng mạnh như Phú Thọ, Thanh Hóa, Thái Bình, Lào Cai, Sơn La.
Giá vé các tuyến hầu như không tăng giá.
Và tại các bến xe cũng không có tình trạng chen lấn, xô đẩy hay mất an ninh trật tự.
Tôi chuẩn bị đặt xe về Lào Cai. Sắp tới thì nghỉ lễ mùng 2 tháng.
Mọi người thì đặt xe về quê cũng rất là nhiều, an ninh trật tự ở đây rất là tốt.
Mọi người không có kiểu giành khách nhau các kiểu.
Dự kiến là đến ngày 30, 31 và mùng 1 này.
Thì là đầu dịp lễ thì lượng khách sẽ là tăng đột biến.
Công ty cũng đã tổ chức tăng chuyến xe.
Và khách hàng đặt lượng xe cũng đã đạt.
Lên đến 70% đến thời điểm này rồi.
Thế và công ty chúng tôi thì cũng không tăng giá vé.
Vẫn niêm yết giá vé như những ngày bình thường.
Cho bà con nhân dân đi lại cho nó thuận tiện, phục vụ được hết cho bà con nhân dân.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 tới đây.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội, bến xe Mỹ Đình, bến xe Giáp Bát.
Yêu cầu các đơn vị cần chủ động phương án điều hành sát với diễn biến thực tế.
Đảm bảo tốt nhất tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội. Kiên quyết đấu tranh với các tệ nạn xã hội như nạn có khách, hàng rong gây.
Mất an ninh trật tự trên bến xe, đặc biệt sẽ tăng tần suất chuyến để đáp ứng tất cả nhu cầu đi lại của người dân.
Ở bến này thì chúng tôi là xác định những cái tuyến mà trọng điểm.
Thì lượng khách đi lại đông là trong những ngày 31 và ngày 1 tháng 9.
Tập trung vào những tuyến chủ yếu là tuyến Đông Bắc và Tây Bắc.
Thì cũng chính vì cái đặc thù như thế cho nên là bến cũng xây dựng những kế hoạch cũng là rất là chi tiết.
Về quân số đảm bảo đi làm là cũng phải 100% đi làm.
Để phục vụ bà con đi lại một cách là an toàn.
Thế còn về cái xe tăng cường thì chúng tôi dự trù là tăng cường khoảng 300 xe trên một ngày.
Để đảm bảo được cái phục vụ hành khách.
Về công tác an ninh trật tự thì chúng tôi đã phối hợp với công an quận Nam Từ Liêm.
Công an phường Mỹ Đình 2 để đảm bảo an ninh trật tự trong bến.
Cũng như là phối hợp với công an.
Giao thông đội 6, thanh tra giao thông Nam.

Để đảm bảo những khu vực ở chung quanh ngoài bến để tránh những cái điểm ách tắc giao thông.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các doanh nghiệp.
Tuyệt đối không được lợi dụng hành khách đông để tăng giá ở mức cao.
Thu cao hơn mức giá kê khai và lập phương án giá theo đúng chi phí hợp lý phát sinh.
Nghiêm cấm các doanh nghiệp bỏ chuyến để đưa phương tiện vận chuyển khách hợp đồng.
Doanh nghiệp nào vi phạm, cơ quan quản lý tuyến sẽ căn cứ quy định của pháp luật để xử lý nghiêm.
Và với những nỗ lực của Sở Giao thông Vận tải, các bến xe.
Hy vọng người dân sẽ có những hành trình an toàn và kỳ nghỉ lễ trọn vẹn.
Sáng nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo trong vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung bị đại diện Viện kiểm sát.
Đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bản luận tội nêu rõ, với cương vị là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giai đoạn
Là người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước tp Hà Nội.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Can thiệp chỉ đạo toàn diện xuyên suốt công tác trồng cây trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công tố viên nhấn mạnh hành vi của bị cáo Nguyễn Đức Trung đã xâm phạm vào hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Gây ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội đối với các cơ quan nhà nước.
Đặc biệt là trong lĩnh vực công ích cây xanh, lĩnh vực phục vụ trực tiếp chất lượng sống.
Văn hóa của nhân dân thủ đô nói riêng và cả nước nói chung.
Xét quá trình công tác, bị cáo Trung có nhiều thành tích xuất sắc.
Được tặng thưởng nhiều huân chương, danh hiệu, bằng khen, giấy khen.
Nên đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ khi lượng hình cho bị cáo Trung.
Hai bảo mẫu trú tại thành phố Hà Nội có hành vi bạo hành gây nên cái chết cho bé trai 17 tháng tuổi.
Xôn xao dư luận hồi đầu năm nay, vừa bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử.
Và tuyên án về tội giết người trong phiên xét xử vào ngày hôm qua.
Theo cáo trạng, mặc dù không có bằng cấp chuyên môn về sư phạm nhưng vào tháng 11 năm 2022.
Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành đã rủ nhau cùng đứng ra mở lớp nhận trông giữ trẻ em để lấy tiền.
Cả hai đã thuê nhà tại thôn Vạn Điểm, xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín, Hà Nội để làm địa điểm nhận trông giữ trẻ.
Trong nhiều ngày, hai người này liên tục đánh đập một cháu bé vì quấy khóc.
Đến ngày 2 tháng 3, cháu bé bị đánh nhiều nên đã tử vong do suy tuần hoàn hô hấp, chấn thương sọ não nặng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo An tù chung thân, bị cáo Lành 20 năm tù cùng về tội giết người.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Hồ Xuân Hải, trú tại xã Cam An Nam, huyện Cam Lâm để điều tra về hành vi giết người.
Hải là nghi can gây ra vụ giết 4 người gây chấn động dư luận vào ngày 23 tháng 8 vừa qua.
Điều đáng nói, các nạn nhân là vợ và ba người con gái ruột của Hải.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, gia đình Hồ Xuân Hải đầu tư làm trại nuôi heo do làm ăn thua lỗ.
Nên Hải đã có ý định giết vợ và các con rồi sau đó tự sát.
Để thực hiện ý định, vào chiều ngày 22 tháng 8, đối tượng đi mua bình khí CO loại 40 kg, dây ống nhựa rồi mang về nhà cất vào ngôi nhà hoang gần nhà.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 8, khi vợ và ba người con gái đã ngủ say trong phòng kín có điều hòa.
Hải đã đưa bình khí co và các đoạn ống nhựa về nhà, đấu một đầu ống vào van bình khí và một đầu vào lỗ thông gió trên cửa sổ phòng ngủ.
Sau đó vặn van xả khí co vào phòng.
Đối tượng Hải sau đó ngồi uống rượu khoảng 30 phút rồi khóa van bình khí co, cắt trở lại ngôi nhà hoang rồi vào căn phòng nơi có vợ và ba người con.
Đến 10 giờ sáng ngày 23 tháng 8, vụ việc được người dân phát hiện và báo cơ quan công an.
Thời điểm này, vợ và ba người con của Hồ Xuân Hải đều đã tử vong, còn đối tượng Hải đang thoi thóp nên được đưa đi cấp cứu.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra xác định cả bốn nạn nhân đều tử vong do ngộ độc khí co.
Cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi phạm tội của Hồ Xuân Hải.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cũng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 21 h 30 phút ngày 23 tháng 8.
Sáu đối tượng gồm Dương Hoàng Liệt, Nguyễn Văn Hóa, Nguyễn Sương Vinh, Phạm Nguyễn Minh Quang, Bùi Vĩnh Châu.
Cùng chú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang và Nguyễn Thanh Hiệp, chú tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Đi trên ba xe mô tô mang hung khí đến nhà Trần Trung Tính ở xã Nhân Nghĩa, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau với nhóm của Tính. Hậu quả Tính bị thương và tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, các đối tượng lên xe bỏ đi.
Ngay trong đêm, cơ quan công an đã truy bắt được 6 đối tượng trên và thu giữ nhiều kiếm, dao tự chế, thanh sắt các loại.
Vừa xảy ra một vụ cướp xe ôm đặc biệt nghiêm trọng tại khu vực xã Nậm Trạc, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vào lúc 18 giờ chiều qua.
Sau 2 giờ gây án, đối tượng đã bị cơ quan công an huyện Bát Sát bắt giữ trên đường tẩu thoát.
Vào thời điểm trên, ông Hoàng Văn Sinh làm nghề xe ôm được một người đàn ông thuê trở tới xã Nậm Trạc, huyện Bát Sát.
Sau khi thống nhất giá, ông Sinh chở khách di chuyển theo hướng từ thành phố Lào Cai tới địa điểm đối tượng yêu cầu.
Tuy nhiên, khi tới con đường vắng, đối tượng bảo ông Sinh dừng xe và bất ngờ nhặt một hòn đá ven đường không chế, yêu cầu ông Sinh đưa xe máy cho mình.
Do sợ hãi, ông Sinh đã bỏ xe và chạy thoát thân, sau đó tới trình báo tại công an xã Nậm Trạc.
Ngay sau khi nhận được tin báo, bằng việc triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 20 h 50 phút cùng ngày, tại khu vực xã Bản Vược, lực lượng phối hợp đã bắt được đối tượng Tẩn Láo Tả.
Khi y đang điều khiển chiếc xe máy cướp được trên đường chạy trốn. Tại cơ quan công an, Tẩn Láo Tả khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Nhóm thanh thiếu niên gây ra vụ cướp tài sản của những người đi chợ đêm tại địa bàn ngoại thành Hà Nội vừa bị phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Thanh Oai phối hợp bắt giữ.
Các đối tượng được xác định gồm Hà Đức Hiếu sinh năm 2004 trú tại huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Lê Minh Hạnh sinh năm 2007, trú tại huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Hà Đức Đạo sinh năm 2007, trú tại huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Nguyễn Ngọc Anh sinh năm 2006, trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình và.
Lại Thị Sa Sa, sinh năm 2007, trú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Nhóm đối tượng này tụ tập với nhau, sống lang thang trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau đó sử dụng xe máy mang theo hung khí là dao nhọn đi trên các tuyến đường vắng tại địa bàn huyện Thanh Oai, chặn những người đi chợ đêm, đe dọa và cướp tài sản.
Theo đó, từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 8, các đối tượng đã gây ra 5 vụ cướp của những người phụ nữ đi chợ đêm trên địa bàn huyện Thanh Oai.
Vụ việc đang tiếp tục được khai thác mở rộng, xác minh tìm người bị hại và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Hờ Bích Nie, trú tại xã Ea Dông, huyện Krông Pắc và Hoàng Thị Bích Phương, trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2014 đến năm 2017, Hoàng Thị Lan trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột cùng Hờ Bích Nie và Phương đã đưa ra thông tin gian dối là Lan cần vay tiền để đáo hạn.

Và Phương tìm các bị hại đưa đến nhà giới thiệu để Lan viết giấy vay tiền và hứa trả gốc và lãi đầy đủ.
Sau đó các đối tượng đưa tiền cho Lan. Sau khi nhận được tiền, Lan không thực hiện đáo hạn mà chiếm đoạt luôn số tiền vay. Tổng cộng Lan đã chiếm đoạt của 6 bị hại số tiền gần 3,8 tỷ đồng.
Hành vi phạm tội của Hoàng Thị Lan đã bị Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng xét xử phúc thẩm và tuyên phạt 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện Lan đang chấp hành án. Quá trình mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiếp tục khởi tố, truy tố và xét xử Hờ Bích Nie và Hoàng Thị Bích Phương về hành vi đồng phạm, giúp sức cho Hoàng Thị Lan lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
kết thúc phiên tòa hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã tuyên phạt bị cáo hơ bích niê mười bốn năm tù giam và hoàng thị bích phương mười ba năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đọc tài sản